Kính thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến mưa lũ những ngày qua và dự báo mưa lớn sẽ vẫn còn tiếp tục kéo dài trong vài ngày tới.
Các nhà máy thủy điện ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp điều tiết xả nước để đảm bảo an toàn vận hành hồ chứa và an toàn cho vùng hạ du.
Tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật, đến thời điểm này đơn vị đã tiến hành tích nước khoảng 13,71 triệu mét khối trên tổng dung tích thiết kế 16,08 triệu mét khối.
Với mực nước đang ở cao trình 114 m trên 119 m.
Rút kinh nghiệm từ những sai phạm trong tích nước trái phép vào năm 2020, thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Nhà máy đã tiến hành vận hành và điều tiết qua tràn về vùng hạ du với lưu lượng 50 mét khối một giây.
Để đảm bảo các vấn đề này thì nhà máy thủy điện Thượng Nhật là cũng đã chủ động phối hợp với các ủy ban xã, ủy ban huyện, ủy ban tỉnh.
và các bang chỉ đạo phòng chống thiên tai
Của tỉnh thì sẽ điều tiết lượng nước cho phù hợp nhất theo cái lượng nước từ hạ du, từ thượng nguồn xả về đổ về lòng chứa của nhà máy.
Và sẽ xả theo quy trình của nhà máy là để đảm bảo cái mực nước an toàn nhất cho nhà máy và phía hạ du là từ mực nước cho phép là từ 1,4.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, nhiều nhà máy thủy điện cũng đã đồng loạt vận hành, điều tiết về hạ du để chủ động phòng lũ.
Trong đó nhà máy thủy điện Hương Điền vận hành điều tiết qua tràn và tua bin với lưu lượng.

Hồ chứa thủy điện Bình Điền từ 150 đến 500 mét khối một giây.
Nhà máy thủy điện Tả Trạch từ 400 đến 580 mét khối một giây.
Nhà máy thủy điện A Lưới 1.000 mét khối một giây.
Các nhà máy thủy điện đã thông báo rộng rãi cho chính quyền địa phương và người dân biết về việc điều tiết lũ để chủ động phòng tránh.